Khi những dòng người trên phố đang hối hả chuẩn bị đón một năm mới.
Thì những người chiến sĩ biên phòng làm nhiệm vụ canh gác nơi phên dậu của Tổ quốc.
Tết này không về nhà, bởi các anh còn thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng cao cả.
Mà Đảng, Nhà nước giao phó, giữ vững chủ quyền an ninh biên giới và bình yên cho nhân dân.
Mặc dù Tết này không đoàn viên cùng gia đình.
Nhưng các chiến sĩ biên phòng lại mang mùa xuân ấm đến với bà con vùng biên giới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại đồn biên phòng Triềng Tương, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La. Không biết đã bao lần những người lính này gác lại tâm tư.
Gia đình ở phía sau để thực hiện nhiệm vụ giữ bình yên nơi phên dậu của Tổ quốc. Các anh xác định nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước giao phó là thiêng liêng, là cao cả với người chiến sĩ biên giới. Đã từ lâu, đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt. Bản thân tôi thì năm nay là 2 năm không về gia đình ăn Tết.
Chúng tôi xác định rõ những người lính biên phòng như chúng tôi cố gắng khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, bảo vệ vững chắc biên cương của Tổ quốc, giữ gìn bình yên cho nhân dân. Lời nhắn nhủ đến bố mẹ, anh chị em ở nhà hãy yên tâm, con sẽ là luôn luôn hoàn thành tốt mọi cái nhiệm vụ thủ trưởng Đảng và Nhà nước giao phó để bố mẹ, anh chị em tự hào, tin tưởng, tự hào về con.
Mùa xuân này, các chiến sĩ biên phòng tổ chức đón Tết sớm cùng bà con nhân dân biên giới.
Trong không khí xuân biên phòng ấm lòng dân bản.
Những món quà nhỏ bé được người chiến sĩ trao đến tận tay những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại các bản biên giới đã cho thấy người lính không chỉ làm nhiệm vụ giữ bình yên cho Tổ quốc.
Mà họ còn là người mang đến cuộc sống đủ đầy cho bà con nơi đây.
Hôm nay được bộ đội đến tặng quà, người dân trong bản vui lắm.
Tết này vui vẻ rồi, mọi người bảo nhau phải cố gắng làm kinh tế để cái đói không còn nữa.
Chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản thì được Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La tổ chức đã nhiều năm nay. Vâng.
Năm nay đã kêu gọi được nhiều hơn, đông hơn.
các nhà tài trợ các nhà tài trợ các nhà tài trợ các nhà tài trợ các nhà tài trợ
Nhà hảo tâm cũng như là các nhà thiện nguyện chung tay đến cùng với biên giới.
Điều đó khẳng định rằng là toàn hệ thống chính trị cũng như là các cấp các ngành, toàn dân đã hướng về biên giới.
Và đã làm cho bà con nhân dân ở khu biên giới cảm thấy ấm áp hơn, cảm thấy là đón xuân vui tươi hạnh phúc hơn.
Là đồn biên phòng đứng chân trên địa bàn biên giới, đồn biên phòng Triềng Tương.
Ngoài nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Các chiến sĩ còn là những bà đỡ.
Trong việc hỗ trợ người dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Mùa xuân của đất trời đã đến bên cửa, nhưng chính người chiến sĩ quân hàm xanh.
Cũng là người đã mang mùa xuân ấm áp tình người đến với bà con biên giới.
Để họ được đón một cái Tết đủ đầy và bình yên.
Lại thêm một cái Tết nữa không đoàn viên bên gia đình.
Nhưng người chiến sĩ lại có mùa xuân ấm nơi biên cương xa xôi của Tổ quốc.
Cùng với bản làng nơi đây.